Bản chất của hiện tượng này như thế nào và liệu việc thuê người đứng tên chủ thẻ như vậy sẽ gây ra những nguy cơ gì đang là vấn đề dư luận xã hội quan tâm.
Bên cạnh đó, những hoạt động mang tính không chính thống này của một bộ phận nhân viên ngân hàng cũng cho thấy có nhiều lỗ hổng trong hoạt động ngân hàng hiện nay.
Bạn Nguyễn Duy Tân là giáo viên đang làm việc tại Hà Nội.
Tân cho biết, việc được bạn bè người thân nhờ đứng tên làm thẻ ATM đã diễn ra từ lâu.
Tuy nhiên gần đây, Tân còn nhận được những tin nhắn từ người lạ trên mạng xã hội nhờ đứng tên làm thẻ.
Có một số người quen, anh em bạn bè có làm bên ngân hàng.
Cũng có một số người thì có mời làm mở thẻ ATM ở bên ngân hàng họ.
Có một số mình thì anh em bạn bè tin tưởng thì cũng có mở, cũng có đồng ý mở một số thẻ ATM.
Nhưng mà ví dụ một số người mình mở thì mình nhận được thẻ, nhưng cũng có một số người là mình mở nhưng mình không nhận được thẻ.
Sau đó thì có những người mà cũng có rất nhiều người người ta PM trên Facebook, người ta hỏi mời mở thẻ.
Những người mình quen thì người ta chỉ mời mình hỏi xem có nhu cầu mở thẻ hay không thôi.
Còn với những người mà mình không quen biết thì họ lại có những cái hình thức gọi là mở thẻ sẽ được, mỗi một lần mở thẻ mình đến mở thẻ cho họ thì họ sẽ cho mình 50.000 hoặc 100.000.
Nhưng mà đương nhiên là với những cái lời mở thẻ như thế thì mình không bao giờ đồng ý cả.
Chính những nhân viên ngân hàng cũng thừa nhận một bộ phận vì chạy theo chỉ tiêu hoặc bị ép doanh số nên đã nghĩ ra mọi cách để đạt được chỉ tiêu hay doanh số đó.
Họ có thể sẵn sàng trả kinh phí từ 50.000 đồng đến 200.000 đồng để thuê một người đứng tên hồ sơ làm thẻ.
ATM. Cái việc mà nhân viên ngân hàng bây giờ hay nhờ người quen, người thân hoặc là nhờ mối quan hệ, một số mối quan hệ mượn chứng minh thư và làm thẻ ATM.
Nhưng thực chất những cái chiếc thẻ này sau khi mở ra thì lại không đến tay người dùng.
Bởi vì là bản thân một nhân viên ngân hàng, một nhân viên sale ấy, lúc nào cũng có chỉ tiêu, và khi mà phải gần đến cuối tháng chẳng hạn mà mình phải hoàn thành cái chỉ tiêu của mình.
Thì buộc mình phải làm theo cái cách đó là mình nhờ người quen, người thân mở thẻ ATM.
Bạn ý trích một khoản tiền, ví dụ như có thể là 100-200 nghìn cho cái người mà mở thẻ ATM hộ bạn ý. Bạn có thể cho biết là cái số tiền mà những cái nhân viên đó có thể chi trả được cho những cái người đứng tên là lấy từ đâu?
Nếu như các bạn ấy hoàn thành đủ chỉ tiêu thì các bạn ấy sẽ về thưởng rất là nhiều.
Và cái khoản 100-200 nghìn mà trích cho những cái người mà các bạn ấy nhờ làm thẻ ATM ấy thì nó cũng không đáng là bao so với số tiền đó.
Mà các bạn lại vừa hoàn thành chỉ tiêu mà lại vừa có thể nhận được tiền thưởng của mình.
Thì cái này.
Nhưng thực chất cái việc làm này ấy, thì theo như tôi thấy thì cái việc làm này rất là nguy hiểm.
Nguy hiểm trực tiếp ảnh hưởng đến khách hàng cũng như ảnh hưởng đến lợi ích của ngân hàng.
Cũng như là ảnh hưởng đến cái.
Nó liên quan đến những cái tiềm ẩn rủi ro.
Và thậm chí là khách hàng cũng có thể gặp một số những cái trường hợp là không biết là thẻ ATM của mình là ai dùng.
Và cái tên chủ tài khoản đấy khi mà có những cái đối tượng lừa đảo ấy ạ.
Họ sử dụng cái tài khoản ATM của mình để trục lợi cá nhân. Thế đến lúc mà đưa ra pháp luật thì cái tên chủ tài khoản đấy lại là tên mình.
Và đến lúc đó thì rất nhiều cái vấn đề xảy ra.
Theo các chuyên gia ngân hàng, việc làm thẻ ATM như nêu trên.
Ngoài việc tiềm ẩn những nguy cơ về mặt pháp lý đối với người đứng tên chủ thẻ.
Nó còn ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả hoạt động của các ngân hàng.
Đó là tình trạng thẻ ATM ảo không được sử dụng quá nhiều.
Kéo theo đó là chi phí để quản lý, duy trì hệ thống.
Nếu tình trạng này diễn ra kéo dài, có thể gây méo mó thị trường thẻ ATM.
Ảnh hưởng trực tiếp đến mục tiêu thanh toán điện tử của chính phủ.